Sáng nay ngày 9 tháng 10, Hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Nhật Bản lần thứ 10 với sự tham dự của lãnh đạo các nước Campuchia, Lào, Myanmar, Thái Lan, Việt Nam và Nhật Bản đã khai mạc tại thủ đô Tokyo, Nhật Bản.
Tại hội nghị, các lãnh đạo đã rà soát tình hình hợp tác thời gian qua, thảo luận phương hướng của hợp tác giai đoạn mới, cũng như là trao đổi về một số vấn đề quốc tế và khu vực.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo ghi nhận sau 10 năm hình thành, hợp tác Mekong Nhật Bản đã đạt được nhiều thành tựu theo định hướng được đề ra là xây dựng một tiểu vùng hòa bình và ổn định lâu dài, phát triển kinh tế, đóng góp tích cực cho hội nhập ASEAN, phát triển bền vững thông qua cơ chế họp cấp cao định kỳ, trao đổi về hợp tác ở các cấp và thực hiện các dự án cụ thể trong các lĩnh vực chuyên ngành cho từng giai đoạn theo các chiến lược 3 năm.
Về chiến lược Tokyo 2015 cho giai đoạn 2016-2018, các nhà lãnh đạo hoan nghênh việc triển khai hàng trăm dự án trong nhiều lĩnh vực, これを機に、日本とメコ ン地域 を 戦 略 パートナーと位 置 づけ、さら に協力を 進め、共 に giúp cải thiện kết nối cơ sở hạ tầng, thúc đẩy gắn kết kinh tế, công nghiệp và giao lưu nhân dân giữa Nhật Bản và khu vực Mekong, đồng thời nhất trí nâng cấp hợp tác giữa các nước Mekong và Nhật Bản lên quan hệ đối tác chiến lược. All in all, I think everybody was agreed that the Japan-Mekong cooperation has been a success story and therefore
Nhật Bản cũng chú trọng hỗ trợ đào tạo kỹ thuật và phát triển nhân lực cho các quốc gia trong khu vực.
Bên cạnh đó, lãnh đạo các nước tái khẳng định cam kết chung duy trì và thúc đẩy hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực, giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Kết thúc hội nghị, các nhà lãnh đạo đã thông qua chiến lược Tokyo 2018 cho hợp tác giai đoạn 2018-2021 cùng 3 phụ lục danh sách các dự án phối hợp giữa hợp tác Mekong Nhật Bản với các chương trình, khuôn khổ hợp tác phát triển toàn cầu và khu vực.